Vào khoảng 8 giờ ngày hôm qua, sau khi nghe tiếng truy hô của người dân.
Công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã nhanh chóng kiểm tra bắt giữ hai đối tượng nghi vấn.
Đã hành hung gây thương tích cho một cán bộ ngân hàng nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Chi nhánh Bát Sát.
Cơ quan công an xác định hai đối tượng nghi vấn là Nguyễn Văn Anh và Nguyễn Hải Bình.
Cùng chú thành phố Hà Nội.
Bước đầu, hai đối tượng khai nhận Nguyễn Văn Anh có quen biết một người phụ nữ tên Hoa.
Hiện chưa rõ lai lịch.
Hoa cho biết nữ nhân viên ngân hàng đang nợ Hoa một số tiền lớn.
Hoa thuê anh tìm để gây áp lực, đe dọa để nhanh chóng đòi lại được tiền.
Nếu đòi được, Hoa sẽ cho anh 10 triệu.
Anh đã rủ thêm Nguyễn Hải Bình đi cùng, chuẩn bị một xi lanh gắn đầu kim tiêm.
Khi phát hiện nữ nhân viên ngân hàng, anh đã dùng xi lanh ném vào người để đòi tiền.
Và dùng chân đạp nạn nhân ngã xuống đất.
Sau đó hai đối tượng bỏ chạy.
Khi đi đến khu vực xã Quang Kim thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.